Thưa quý vị và các bạn, sau khi vụ việc công ty cổ phần liên kết sản xuất thương mại Việt Nam.
Hay còn gọi là Liên Kết Việt, bị cơ quan công an vào cuộc điều tra.
Thì gần đây cơ quan chức năng lại tiếp tục phát hiện các công ty bán hàng đa cấp biến tướng lừa đảo.
Thực tế câu chuyện khi tham gia bán hàng đa cấp, một vốn 48 lời hay là không phải làm gì cũng có tiền.
Không chỉ xảy ra tại công ty cổ phần Liên kết Việt mà còn là hình thức phổ biến của các công ty đa cấp trong thời gian vừa qua.
Ngoài những tài liệu bán hàng và những khóa đào tạo kỹ năng bán hàng.
Thì các công ty bán hàng đa cấp còn tổ chức những buổi phát tiền thưởng hoành tráng.
Có sự kiện thu hút từ 3 đến 5 nghìn người tham dự.
Cũng tại đây thì câu chuyện siêu thu nhập khi tham gia bán hàng đa cấp đã được các công ty giàn dựng.
Một cách không thể thuyết phục hơn để dụ dỗ người tham gia.
Đây là quang cảnh một chương trình gọi là Đại hội phát thưởng tháng 4 năm 2000.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn nhượng quyền thương mại Thăng Long.
Hay còn gọi là công ty Thăng Long Group, tổ chức tại Thiên đường Bảo Sơn, Hà Nội.
Ước tính khán phòng có khoảng gần 1.000 người tham dự.
Những nhà phân phối xuất sắc nhất được vinh danh trên sân khấu.
Anh Trịnh Văn Tiêu.
Tiếp theo xin được trân trọng kính mời lên sân khấu chị Dương Hồng Hương. Từ đầu năm.
dương hồng hương
Thăng Long Group đã liên tục tổ chức các buổi phát thưởng tháng.
Quy mô hoành tráng như thế này.
Số lượng người tham gia tháng sau luôn cao hơn tháng trước.
Và số tiền thưởng mà nhà phân phối nhận được theo lời giới thiệu của Thăng Long Group.
Chỉ trong 30 ngày khiến nhiều người không khỏi giật mình.

Liệu cho thấy cách mà Thăng Long Group đã dẫn dụ người dân đến với hệ thống đa cấp của mình.
Bằng việc xây dựng những chương trình khuyến mại như.
Đầu tư mua gói sản phẩm 46 triệu 500 ngàn đồng, nhận khuyến mại 153 triệu đồng.
Đầu tư mua gói sản phẩm 230 triệu 500 ngàn đồng, nhận gói khuyến mại 765 triệu đồng.
Với sức hấp dẫn như thế, chỉ sau gần 2 năm được cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Thăng Long Group đã xây dựng cho mình một hệ thống nhà phân phối tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Việc các cái công ty bán hàng đa cấp mà tổ chức các cái lễ trả thưởng, thế rồi là lễ kêu gọi mọi người tham gia mạng lưới bán hàng đa cấp, đây là một hoạt động marketing.
Nhưng mà cái hoạt động marketing này nó bị biến tướng bằng cái cách là họ đưa ra những cái nhân vật, tức là với những cái doanh thu cao ngất ngưởng.
Thì không có cái mục đích nào khác ngoài cái mục đích lôi kéo những cái người hiện nay đang đứng ở bên ngoài cái mạng lưới đa cấp để tham gia vào cái mạng lưới đa cấp đó.
Có thể nói là cứ nhìn vào những cái hoạt động này có thể mình đánh giá được những cái tính đúng đắn hay không đúng đắn của các công ty bán hàng đa cấp.
Và thực tế thời gian qua là đã chứng minh rồi, những công ty nào mà có càng tổ chức những cái sự kiện rầm rộ, lôi cuốn càng đông người tham gia.
Thì thực tế đã cho thấy rằng những công ty đó càng hoạt động trái pháp luật.
Theo tìm hiểu, trong hệ thống bán hàng đa cấp của Thăng Long Group, để nhận được mức thu nhập 1,7 tỷ đồng trong 30 ngày.
Thì nhà phân phối phải mời được hàng ngàn người tham gia hệ thống.
Theo Nghị định 42 NDCP của Chính phủ về quản lý hoạt động bán hàng đa cấp.
Quy định những hành vi bị cấm trong hoạt động bán hàng đa cấp gồm: cho người tham gia bán hàng đa cấp nhận tiền, hoa hồng, tiền thưởng.
Lợi ích kinh tế từ việc dụ dỗ người khác tham gia bán hàng đa cấp.
theo tìm hiểu trong hệ thống bán hàng đa cấp của thăng long group để nhận được mức thu nhập một bảy tỷ đồng trong ba mươi ngày
Thăng Long Group kiếm về 1,7 tỷ đồng thu nhập.
Câu chuyện đã cho thấy những điều bất thường trong hệ thống bán hàng đa cấp của công ty này.
Theo quy định với khoản thu nhập là 1,7 tỷ đồng.
Thì Thăng Long Group phải trích lại khoản thuế thu nhập cá nhân của người nhận để nộp vào ngân sách nhà nước.
Nhưng trên thực tế, việc nộp khoản thuế này có được công ty tuân thủ hay không?
Trong phóng sự sau, chúng tôi sẽ truyền tải thông tin đến quý vị và các bạn.